Tình nguyện sẵn sàng ứng cứu đưa thí sinh đi thi nếu xảy ra ngập lụt. Người đi xe đạp điện, xe máy điện không đội mũ bảo hiểm, vượt đèn đỏ, đi ngược chiều hay phóng nhanh vượt ẩu là những thực trạng đã và đang diễn ra ở nhiều nơi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thực tế thì đã có không ít vụ tai nạn giao thông xảy ra do người điều khiển những loại phương tiện này không tuân thủ quy định an toàn giao thông đường bộ.
Báo Hà Nội mới nhận định tăng cường tuyên truyền, kiên quyết xử lý.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Từ ngày 15 tháng 12 năm 2018 đến ngày 14 tháng 6 năm 2019, Phòng Cảnh sát Giao thông đã kiểm tra xử lý 6.584 trường hợp đi xe đạp điện, xe máy điện.
Nhưng số lượng xe bị tạm giữ chỉ có 114 phương tiện.
Mặc dù lực lượng cảnh sát giao thông đã tích cực kiểm tra, xử lý, nhưng quá trình thực hiện gặp rất nhiều khó khăn do hầu hết xe đạp điện, xe máy điện.
Không đăng ký, không gắn biển kiểm soát, người điều khiển phương tiện đa phần là học sinh, sinh viên và người cao tuổi.
Nên việc xử phạt chủ yếu là cảnh cáo và nhắc nhở.
Thưa quý vị và các bạn, Hà Nội vẫn còn hơn nửa số chung cư thương mại chưa bàn giao quỹ bảo trì.
Và thời gian gần đây, việc chiếm dụng quỹ bảo trì chung cư có dấu hiệu ngày càng gia tăng, thậm chí ngang nhiên chiếm dụng.
Vậy việc chiếm dụng này có cần phải xử lý hình sự? Đây cũng là nội dung chính của bài viết mà báo Lao động đặt câu hỏi.
Bộ Xây dựng mới đây công bố Hà Nội vẫn còn 254 trên 492 trung cư thương mại.
Chưa bàn giao kinh phí bảo trì cho ban quản trị.
Bộ đã kiến nghị chuyển cơ quan điều tra để xử lý nghiêm theo quy định.
Đối với các chủ thể có hành vi chiếm dụng, sử dụng kinh phí bảo trì trung cư.
Các chuyên gia cho rằng, theo thẩm quyền giải quyết.
Ubnd tp Hà Nội hoàn toàn có quyền cưỡng chế hành chính như phong tỏa tài khoản ngân hàng.
Nhưng đến nay chưa có chủ đầu tư nào bị cưỡng chế như vậy.
Nghi vấn đường dây cung cấp vaccine lậu là nội dung chính của bài viết trên báo Thanh Niên.
Từ thông tin.
Trung tâm Y tế thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình tiêm vaccine Pentaxim.
Vaccine 5 trong 1 với giá cao hơn quy định.
Cơ quan chức năng vào cuộc phát hiện nơi cung cấp không có chức năng kinh doanh vaccine và đã biến mất.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 17.
Báo Công Thương số ra ngày hôm nay có bài xuất khẩu gạo bám sát nhu cầu thị trường.
6 tháng đầu năm 2019, dù thị trường có nhiều khó khăn.
Song với những nỗ lực của doanh nghiệp và sự vào cuộc quyết liệt.
Của các bộ ngành địa phương, xuất khẩu gạo vẫn đạt kết quả đáng khích lệ.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại